Làm cái chưa ai làm, đi con đường chưa ai đi, sự lựa chọn đó là một trong những phẩm chất cao quý mà người làm nghệ thuật luôn tìm kiếm.
Và với họa sĩ Đinh Ngọc Đạt, sáng tác tranh từ chất liệu lông gà không đơn thuần chỉ là sự sáng tạo mới lạ, mà nó còn là con đường riêng mà ông đam mê, theo đuổi suốt hơn 30 năm qua.
Chúng ta từng biết đến các dòng tranh truyền thống như sơn mài, sơn dầu, tranh thêu, nhưng tranh làm từ lông gà thì thật mới lạ.
Lạ từ cái tên gọi và lạ cả trong cách sáng tác.
Ý tưởng đến với thể loại tranh này của họa sĩ Đinh Ngọc Đạt cũng thật đơn giản và đặc biệt.
Nó xuất hiện khi ông còn là một cậu bé thông minh hiếu động, thích vẽ và thích động vật.
Những chú gà trống với bộ lông óng mượt nhiều màu sắc đã thu hút, tạo cho ông cảm hứng.
Nhìn cách ông làm việc, không ít người cảm thấy thật đơn giản, chỉ là dùng những chiếc lông gà bôi keo rồi dán lên nền giấy.
Nhưng điều tưởng.
Chừng dễ dàng đó, phải mất hơn 30 năm mới có thể thuần thục đến vậy.
Đó là 30 năm ông làm quen với từng màu sắc, độ bóng và đường gân của mỗi chiếc lông gà.
Tranh lông gà hạn chế về màu sắc, các bức tranh thường chỉ có bốn gam màu chủ đạo là vàng, đen, nâu, trắng.
Vậy nên với những đề tài về phố cổ Hội An, phong cảnh Việt Nam, đất nước con người.
Màu lông gà có chút gì đó cổ điển trầm mặc, rất phù hợp với dáng dấp từng nóc nhà.
Góc phố cổ kính rêu phong của kiến trúc nơi đây. Tôi sinh ra và lớn lên ở thành phố Hội An này ha. Thì nói chung là cái đề tài chủ yếu là cái cảnh quan phố cổ, với hình ảnh cái chiếc chùa cầu Thật Thông Quang, hình ảnh mà cảnh phố cổ cổ mùa nước lũ, cũng như những cái trò chơi dân gian chùa gà.
Ngoài ra tôi cũng thể hiện những vẻ đẹp duyên dáng của thiếu nữ Việt Nam, rồi những nét hồn nhiên của nữ sinh, rồi thể hiện những chân dung, ví dụ như nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Những bức tranh này nó độc đáo, mới lạ, chưa thấy một người nào làm, một tổ chức nào làm.
Mà khi tôi đi xem và nghiên cứu kỹ thì những bức tranh này tôi cảm thấy nó có.
Giá trị cho.
Một trong những điều đặc biệt thú vị nữa của tranh lông gà, đó là mỗi bức tranh là một tác phẩm độc nhất vô nhị.
Bởi màu lông gà và cảm hứng của người họa sĩ thì không bao giờ có thể giống nhau.
Do đó, nếu ai may mắn sở hữu một bức này thì có thể yên tâm rằng đó là bức tranh duy nhất trên thế giới mà không còn bức thứ hai.